Trong khi đó thì ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cũng đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội toàn tỉnh Phú Yên từ 0 giờ ngày 27 tháng 6 theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời, tỉnh Phú Yên tiếp tục triển khai các biện pháp quyết liệt, khẩn cấp phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu các cấp các ngành, các địa phương và toàn thể nhân dân tiếp tục quán triệt tinh thần.
Chống dịch như chống giặc, bảo vệ tốt nhất sức khỏe của nhân dân, quyết tâm cao, nỗ lực cố gắng hơn nữa trong thực hiện các giải pháp nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, tăng tốc thực hiện các biện pháp phát hiện sớm nguồn lây, cách ly kịp thời, khoanh vùng nhanh gọn, dập dịch triệt để.
Chuẩn bị đầy đủ thuốc, hóa chất, vật tư, sinh phẩm xét nghiệm, trang thiết bị y tế đảm bảo phục vụ công tác phòng chống dịch theo phương châm 4 tại chỗ.
Khẩn trương khai thác phục vụ công tác xét nghiệm, đáp ứng nhu cầu truy vết thần tốc, khoanh vùng, dập dịch, tổ chức điều trị tốt các ca bệnh xác định, tranh thủ tối đa sự hỗ trợ của chuyên môn của các tuyến trên.